Gần 29 triệu khách du lịch đến với Hà Nội trong năm 2019.
Đó là con số đầy ấn tượng vừa được đưa ra tại hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển du lịch năm 2020 của ngành du lịch thủ đô.
Trong đó có hơn 7 triệu lượt khách quốc tế, tăng 17% so với năm 2018.
Khách du lịch nội địa đạt gần 22 triệu lượt, tăng 8% so với năm 2018.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt khoảng 103.800 tỷ đồng, tăng 34% so với năm trước.
Đây là bước phát triển tốt nhất của du lịch thủ đô từ trước đến nay.
Như vậy, Hà Nội đã về đích sớm 3 năm so với mục tiêu 5,7 triệu khách du lịch quốc tế mà nghị quyết số 6 đề ra.
Theo đánh giá của Sở Du lịch Hà Nội, việc quảng bá trên kênh truyền hình CNN góp phần giúp lượng khách đến Hà Nội tăng trong thời gian qua.
Bình quân trong 2 năm gần đây, lượng khách quốc tế đến Hà Nội tăng khoảng 16 đến.
Ngoài ra, việc tăng cường liên kết du lịch với nhiều tỉnh thành phố đã giúp cho việc quảng bá du lịch thủ đô thêm sức lan tỏa.